Tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, Bảo tàng Báo chí Việt Nam phối hợp với Hội Nhà báo tỉnh Quảng Ninh.
Đã tổ chức tiếp nhận hiện vật do các cơ quan báo chí, cá nhân là các nhà báo, nguyên nhà báo, gia đình các nhà báo trao tặng.
Hàng chục hiện vật của 15 cơ quan báo chí và cá nhân là những vật dụng của các nhà báo trong hành trang làm nghề.
Đã được hiến tặng cho Bảo tàng Báo chí Việt Nam như những bức ảnh gốc các sự kiện lịch sử trong chiến tranh chống Mỹ.
Máy ảnh cổ, máy tính cổ, v v.
Tháng 7 năm 2017, Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định thành lập Bảo tàng Báo chí Việt Nam, trực thuộc Hội Nhà báo Việt Nam.
Kể từ khi thành lập, Bảo tàng Báo chí Việt Nam đã tổ chức hơn 10 cuộc tiếp nhận hiện vật là những kỷ vật quý giá của các cơ quan báo chí.
Và nhà báo trên khắp mọi miền Tổ quốc. Điển hình có 3 cuộc tiếp nhận lớn ở thủ đô Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và miền Trung, Tây Nguyên.